Tại Đà Nẵng, Bộ Công Thương, Thời báo Kinh tế Việt Nam, Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam và Ủy ban thành phố Đà Nẵng đã tổ chức phiên toàn thể Diễn đàn Logistics Việt Nam năm 2019 với chủ đề Logistics nâng cao giá trị nông sản. Tham dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ. Diễn đàn Logistics Việt Nam năm 2019 là sự kiện thường niên lớn nhất.